Qua công tác kiểm tra, từ đầu năm 2022 đến nay, tình hình an ninh trật tự tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Thuận có lưới truyền tải điện đi qua đều ổn định, không có trường hợp nào.